Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ 12 bình khí cười và 40 cây thuốc lá điện tử.
Số hàng hóa trên được phát hiện trong một căn nhà cho thuê tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà cho thuê tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, tổ công tác phát hiện trước cửa nhà có 12 bình khí.
Vẫn còn nguyên màng ni lông bọc niêm phong đầu van cùng 90 quả bóng bay cao su. Trong nhà có 40 cây thuốc lá điện tử.
Chủ thuê nhà là Kiều Văn Tuấn, chú tại huyện Phú Riềng, không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Bước đầu Tuấn khai nhận 12 bình khí là khí cười Tuấn mua về để bán.
Quá trình kiểm tra căn nhà, tổ công tác còn phát hiện tạm giữ 9 con dao nhọn dài và hai dao phóng lợn.